Nhu cầu của người tiêu dùng đối với nông sản an toàn, đặc biệt là sản phẩm nông nghiệp hữu cơ ngày càng tăng.
Thế nhưng lại có một thực trạng đang diễn ra, đó là khả năng cung ứng sản phẩm hữu cơ vẫn còn rất hạn chế.
Ngay cả những chuỗi cửa hàng phân phối đã ký hợp đồng ổn định với vùng nguyên liệu cũng có những ngày không có hàng để bán.
Xã Thanh Xuân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội là một trong số ít những vùng trồng rau hữu cơ được công nhận từ hơn 10 năm nay.
Với diện tích hơn 30 hectare, Thanh Xuân đang cung ứng cho thị trường trung bình mỗi tháng khoảng từ 60 đến 90 tấn rau củ quả hữu cơ.
Sản lượng này chỉ đáp ứng được 1/4 số đơn đặt hàng từ các nhà phân phối.
Phải tổ chức được con người. Con người ở đây gồm có con người trong tổ chức sản xuất, con người trong quản lý sản xuất và giám sát sản xuất.
Mà cái quy trình đòi hỏi rất là khắt khe, vì nó yêu cầu một cái sản phẩm thực sự an toàn và sạch.
Cũng vì thế mà mặt hàng.
Nông sản hữu cơ chiếm tỷ lệ rất nhỏ trong cơ cấu sản phẩm của các chuỗi cửa hàng phân phối.
Tại cửa hàng này, thậm chí có ngày không có sản phẩm hữu cơ để bán.
Rau hữu cơ thì nếu mà so với gì thì nó hiếm hơn rau kia.
Ưu tiên lựa chọn của tôi thì bây giờ tôi nếu mà không có rau kia tôi không có rau hữu cơ thì tôi mới mua rau kia.
Vì những cái tiêu chuẩn chung của Việt Nam thì cũng nói chung là mình cũng chưa làm được các cái bước để công bố cho nó minh bạch xem là đến mức nào.
Cho nên có những sản phẩm đạt được hữu cơ gần như gần gần gọi là gần 100%.
Nhưng chúng ta cũng chỉ dám dùng cái từ hướng hữu cơ thôi.
Theo các chuyên gia, để sản phẩm đạt chuẩn hữu cơ thì từ yếu tố đầu vào gồm giống, đất đai, nguồn nước tưới cũng phải đảm bảo sạch.
Vì thế trong bối cảnh mà phần lớn diện tích đất đai lạm dụng hóa chất trong sản xuất thì việc quy hoạch vùng sản xuất hữu cơ rất khó.
Hiện cả nước mới có hơn 70 hectare diện tích trồng hữu cơ.
Để đảm bảo làm sao được các cái quy định về nước, về cây trồng, về phân bón và các cái loại sản phẩm để mà xử lý cái việc dịch bệnh.
Nó cũng phải có nguồn gốc sinh học và hữu cơ. Chính vì thế thì nó phải có một quá trình, không thể làm nhanh được.
Ngay ở nước có nền nông nghiệp phát triển như Mỹ, sản phẩm hữu cơ cũng chỉ chiếm 5% trong cơ cấu nông sản nói chung.
Thế nên với những hạn chế về điều kiện sản xuất của nước ta.
Cả các hợp tác xã và cơ quan quản lý đều khẳng định không thể phát triển ồ ạt sản phẩm hữu cơ dù nhu cầu thị trường có tăng cao.